Trong 6 tháng đầu năm, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 901 trường hợp xe chở hàng vi phạm về quá tải quá khổ, với tổng số tiền xử phạt là trên 14 tỷ đồng.
Trong số hơn 900 trường hợp bị xử phạt, có 434 vụ xử phạt người điều khiển phương tiện với số tiền trên 2,7 tỷ đồng.
Vụ vi phạm về quá tải cầu đường bộ với số tiền trên 1,4 tỷ đồng, 211 vụ vi phạm về quá khổ quá tải kiểm định xe với số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Lực lượng thanh tra giao thông Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện các đợt thanh tra theo kế hoạch, đồng thời xây dựng các kế hoạch chuyên đề khác, phối hợp với các lực lượng liên quan để triển khai.
Riêng thực trạng xe chở quá tải sẽ xây dựng kế hoạch kiểm soát cho năm 2019 sau khi bàn giao các trạm cân thứ cấp để phù hợp với tình hình thực tế.